Trong giai đoạn năm 2016 đến năm 2020, tổng thu từ đất ở thành phố Hồ Chí Minh chỉ chiếm 3 đến 5% tổng thu ngân sách.
Đây là con số quá khiêm tốn so với tiềm năng vốn có của thành phố.
Do đó cần có giải pháp nâng cao hiệu quả quản lý sử dụng tài nguyên đất trên địa bàn.
Đây là nội dung chính của hội thảo quản lý đất đai và phương hướng sử dụng đất đai hiệu quả.
Trên địa bàn tp hcm diễn ra vào sáng nay.

Cao hiệu quả quản lý, sử dụng đất.
Cần xây dựng quy hoạch sử dụng đất có tầm nhìn và quản lý thông qua kế hoạch sử dụng đất 5 năm.
Hàng năm chặt chẽ, khoa học và linh hoạt.
Gắn quy hoạch sử dụng đất với quy hoạch chuyên ngành, bảo đảm cơ cấu sử dụng đất hợp lý.
Tạo thuận lợi cho thu hút kêu gọi đầu tư.
Thành phố phải phát triển quy hoạch sử dụng đất gắn liền với quy hoạch phát triển hạ tầng đô thị.
Hạ tầng giao thông.
Bên cạnh đó, khẩn trương tháo gỡ những nút thắt có liên quan đến thực hiện các dự án đầu tư.
Cụ thể như những nội dung liên quan đến pháp lý và trình tự thủ tục giải quyết hồ sơ.